Do ảnh hưởng của mưa rét kéo dài trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2023.
Hàng ngàn hecta lúa vụ đông xuân tại Quảng Bình đã bị ngập úng và chết.
Tỉnh Quảng Bình chỉ đạo các địa phương khẩn trương tiêu úng và hỗ trợ nông dân.
Gieo lại toàn bộ diện tích bị thiệt hại để không ảnh hưởng đến sản xuất vụ đông xuân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là ruộng lúa của hộ gia đình ông Nguyễn Văn Vương ở xã Hồng Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Mưa rét kéo dài trong những ngày giáp Tết Nguyên đán vừa qua đã khiến toàn bộ diện tích lúa mới gieo trồng của gia đình ông bị ngập úng và chết.
Ông Vương cùng nhiều hộ gia đình khác đang phải xuống đồng làm lại đất ruộng để tiến hành gieo xạ lại.
Trước là nhiều, đợt thứ hai là càng nặng hơn. Trước có trôi ít sau nên trôi chưa hết chứ giống có làm lại chứ mà đăng ký theo chủ trương của xã mà đăng ký giống hôm qua thì hôm qua thì đưa giống về nó ngâm lại chứ ra tiếp tục là có làm lại để cho máy xuống đồng. Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình, có gần 2.000 hecta lúa của bà con địa phương bị ảnh hưởng.
Trong đó có gần 200 hectare bị thiệt hại nặng sau đợt mưa rét vừa qua.
Hiện công tác khắc phục đang được triển khai gấp rút cho kịp thời vụ.
Hiện nay thì là Ủy ban nhân dân huyện Lệ Thủy đã là tiến hành chỉ đạo là khẩn trương là tiêu úng nước để cho bà con nó có ruộng là khô để gieo lại.
ủy ban nhân dân huyện lệ thủy đã tiến hành chỉ đạo khẩn trương tiêu ống nước để cho bà con có ruộng khô để gieo lại
ủy ban nhân dân huyện lệ thủy đã tiến hành chỉ đạo khẩn trương tiêu ống nước để cho bà con có ruộng khô để gieo lại
Có thể nói diễn biến xấu của thời tiết đã ảnh hưởng lớn đến việc sản xuất nông nghiệp của tỉnh Quảng Bình.
Ưu tiên nguồn điện để chống úng cứu lúa, đồng thời trích kinh phí mua giống lúa hỗ trợ nông dân gieo sạ lại toàn bộ diện tích bị thiệt hại để không bỏ trống diện tích sản xuất.